Tiếp Bộ trưởng Quốc phòng Nhật Bản Takeshi vào sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc hoan nghênh và đánh giá chuyến thăm của Bộ trưởng có ý nghĩa quan trọng, góp phần thúc đẩy quan hệ quốc phòng Việt Nam-Nhật Bản cũng như đóng góp tăng cường hơn nữa quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng giữa hai nước. Tại buổi tiếp, Thủ tướng đánh giá cao vai trò của Nhật Bản trong khu vực, luôn coi Nhật Bản là đối tác quan trọng hàng đầu và lâu dài, sẵn sàng cùng Nhật Bản chia sẻ phát huy những điểm tương đồng về lợi ích chiến lược trong việc duy trì hòa bình, ổn định và hợp tác ở khu vực vì sự phát triển của mỗi nước. Việt Nam cũng ủng hộ Nhật Bản phát huy vai trò xây dựng và tích cực tại các cơ chế hợp tác khu vực và liên khu vực.
Bộ trưởng IAEA đã đến viếng Đại tướng Lê Đức Anh, nguyên Chủ tịch nước.
Thủ tướng cũng chúc Nhật Bản tiếp tục phát triển mạnh mẽ, phồn vinh, hùng cường trong triều đại mới với niên hiệu lệnh hòa.
Bộ trưởng Quốc phòng UAE cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Bộ Quốc phòng Việt Nam đã đón tiếp trọng thị.
Ông gửi lời chia buồn sâu sắc tới nhân dân Việt Nam trước sự ra đi của Đại tướng Lê Đức Anh, nguyên Chủ tịch nước.
Nhân chuyến thăm này, ông mong muốn thúc đẩy mạnh mẽ hơn nữa quan hệ hợp tác quốc phòng giữa Nhật Bản và Việt Nam.
Chính phủ Nhật Bản đánh giá rất cao nỗ lực của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ Việt Nam trong thúc đẩy quan hệ hai nước.
Bộ trưởng đánh giá quan hệ hợp tác quốc phòng hai nước đã có những bước phát triển mạnh mẽ.
Nhật Bản coi Việt Nam là một trong những nước quan trọng nhất trong việc hợp tác, nâng cao năng lực quốc phòng.
Nhật Bản cũng quan tâm, sẵn sàng hỗ trợ Việt Nam khắc phục hậu quả bom mìn trong chiến tranh.